Chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam đang có những diễn biến tích cực.
Thế nhưng những hiểm họa từ dịch COVID-19 là không thể lường trước được.
Đặc biệt là nguy cơ phát sinh từ những biến thể nCoV mới trên toàn thế giới.
Mới đây, trên thế giới đã phát hiện ra biến thể nCoV mới.
Còn được gọi là Delta Plus, có khả năng lây lan còn hơn cả biến thể Delta.
Vừa qua tại Israel đã phát hiện biến thể phụ AI 4.2 của chủng Delta gây dịch COVID-19.
Biến thể này được cho là còn mạnh hơn biến thể Delta.
Ca mắc biến thể mới là một bé trai 11 tuổi.
Được phát hiện trong quá trình xét nghiệm tại sân bay quốc tế Ben Gurion.
Tại ngoại ô Tel Aviv. Cậu bé vừa về nước từ Moldova.
Bộ Y tế Israel đang tiến hành điều tra dịch tễ.
và theo dõi tất cả các biến thể của SARS cov hai.
đã xuất hiện tại nước này.
Theo hãng tin Bloomberg, biến thể phụ AI 4.2 của chủng Delta trước đó.
Đã xuất hiện tại một số nước châu Âu.
Chính phủ Anh hôm 19 tháng 10 cho biết.
Đang theo dõi sự gia tăng của biến thể phụ này.
Trong số ca mắc covid mười chín mới.
Có hàng nghìn đột biến hay biến thể của virus SARS-CoV-2.
Đang lây lan trên toàn cầu.
Virus luôn đột biến.
Vì thế cũng không có gì ngạc nhiên.
Khi chúng ta thấy có các phiên bản mới xuất hiện.
Biến thể Delta ban đầu được phân loại là biến thể đáng lo ngại.
Ở Anh từ tháng 5 năm 2021.
Sau khi vượt biến thể Alpha.
Trở thành biến thể nổi trội.
Trong các làn sóng bùng phát dịch covid mười chín.
Tại Viện Nghiên cứu Gen thuộc Đại học London cho biết.
Đột biến mới có khả năng lây lan cao hơn.
Ở giai đoạn này.
Tôi sẽ nói rằng hãy cứ chờ xem.
Và đừng hoảng loạn.
Nó có thể lây lan cao hơn không đáng kể.
nhưng không đến mức thảm khốc.
Như những gì chúng ta đã chứng kiến trước đây.
Người phát ngôn Thủ tướng Anh cho biết.
Chính phủ đang theo dõi chặt chẽ đột biến này.
và sẽ hành động nếu cần thiết.
Thủ tướng Anh Boris Johnson.
Cũng đã cảnh báo về một mùa đông khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
và áp lực lên cơ quan y tế quốc gia.
Trong bối cảnh chính phủ Anh thừa nhận.
Dữ liệu về cuộc ứng phó đại dịch ngày càng tồi tệ hơn.
Người phát ngôn của ông Johnson.
Max Blaine hôm 19 tháng 10 cho rằng.
Chính phủ Anh đang theo dõi sát sao tỷ lệ ca nhiễm gia tăng.
Số ca tử vong mỗi tuần do dịch covid mười chín.
đã lên đến 800 ca một tuần.
trong vòng 6 tuần qua ở Anh.
Cao hơn so với các quốc gia Tây Âu khác.
Cho đến nay, Anh đã ghi nhận gần 140.000 trường hợp tử vong.
Liên quan đến covid mười chín.
Tuy nhiên, dù cảnh báo về giai đoạn khó khăn trước mắt.
Ông Johnson cho biết.
Các biện pháp hiện tại vẫn kiểm soát được dịch covid mười chín.
Trước đó, ông Johnson cho biết.
Ông sẽ xem xét tái áp dụng biện pháp.
Như bắt buộc đeo khẩu trang.
Và khuyến cáo làm việc tại nhà.
Nếu áp lực gia tăng đối với hệ thống y tế.
Phiên bản đột biến mới của biến thể Delta.
đang lây lan ở Anh cũng được phát hiện tại Mỹ.
Thưa quý vị.
Sự xuất hiện của các biến thể nCoV mới.
Với các đột biến mới.
Đang ảnh hưởng đến các khía cạnh dịch tễ học.
và lâm sàng của đại dịch covid mười chín.
Những biến thể mới này.
Có thể làm tăng tốc độ lây truyền virus.
Tăng nguy cơ tái nhiễm.
Và giảm khả năng bảo vệ.
Bằng cách vô hiệu hóa các kháng thể đơn dòng.
Và tiêm chủng.
Tăng nguy cơ nặng bệnh và tỷ lệ nhập viện.
Kể từ khoảng tháng 10 năm 2021.
Sự xuất hiện các biến thể mới.
đã làm phức tạp thêm chương trình nghiên cứu COVID-19.
Và mở ra một giai đoạn mới của đại dịch.
Biến thể Alpha từ Anh.
Nhanh chóng càn quét châu Âu và nước Mỹ.
Sau đó lan ra khắp châu Á.
Tiếp đó, biến thể Delta từ Ấn Độ.
Phủ bóng đen toàn cầu.
Và Việt Nam là một trong những nước.
Đã bị ảnh hưởng rất lớn do biến thể này.
Vậy các biến thể đã xuất hiện như thế nào?
Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Cấu trúc của virus rất đơn giản.
Gồm một vỏ protein.
Bao bọc vật liệu di truyền.
Bên trong là ARN hoặc ADN.
Khi vào cơ thể.
Quá trình nhân lên với số lượng lớn hàng trăm triệu lần.
Để tạo ra những virus mới.
Xuất hiện lỗi thì gọi là đột biến.
Không phải mọi đột biến đều nguy hiểm và đáng sợ.
Đôi khi có những đột biến làm hại chính virus.
Một đặc điểm là hầu hết.
Đột biến không phù hợp để virus phát triển.
Nên sẽ nhanh chóng biến mất.
Chỉ số ít những đột biến mang lại lợi thế.
Chọn lọc cho virus.
Làm tăng khả năng lây nhiễm.
Tức là thành một dòng mới.
Khi đó gọi là biến thể.
Tất cả các loại virus đều thay đổi theo thời gian.
Và có thể dẫn đến các biến thể.
Lại càng dễ bị đột biến hơn.
Vì có cấu trúc mạch đơn nên kém bền vững.
Nếu xảy ra sai sót trong quá trình sao chép.
Thì không có khả năng sửa lỗi.
Do sự đột biến quá nhanh chóng và đa dạng.
Khó có thể tìm ra một loại vaccine phòng ngừa hiệu quả.
Cho tất cả các biến thể.
Ví dụ như cúm.
Mỗi năm một biến thể.
Nên vaccine cũng phải hiệu chỉnh theo.
Tiêm nhắc lại từng mùa cúm.
Cũng như vậy.
Loài người chưa thể sản xuất ra vaccine phòng HIV thực sự hiệu quả.
Trong khi hầu hết các biến thể ít tác động.
Đến các đặc tính của virus và đối với cộng đồng.
Một số biến thể có thể có tác động lớn hơn.
Ncov gây đại dịch covid mười chín.
Là virus có đặc điểm ARN sợi đơn, dương.
Dài nhất trong số các virus.
Nên khả năng xảy ra đột biến khá dễ dàng.
Sau chủng hoang dại Vũ Hán ban đầu.
Từ tháng 10 năm 2020 đến nay.
Thế giới liên tục phát hiện những biến thể mới.
Một biến thể trở thành biến thể đáng lo ngại.
Khi những biến đổi về bộ gen của virus.
Có ý nghĩa lâm sàng.
hoặc sức khỏe cộng đồng ảnh hưởng.
Đến một trong các yếu tố sau.
Khả năng truyền, lây lan, độc lực.
Mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Thay đổi hiệu quả vaccine, giảm hiệu quả.
Hiệu quả chẩn đoán phương pháp chẩn đoán hiện tại.
Không còn hiệu quả.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
đã xếp các biến thể ncov thành các nhóm như sau.
Biến thể được quan tâm như Lambda.
Biến thể đáng lo ngại như alpha, beta.
Gamma và Delta.
15 loại biến thể đang được điều tra.
Biến thể với hậu quả nguy hiểm.
Là những biến thể tác động.
Đến các biện pháp đối phó y tế.
WHO cũng như CDC.
Chưa xét các biến thể của ncov.
Và nhóm VOSC này.
Lý do là tất cả vaccine hiện tại.
Vẫn hiệu quả đối phó với tất cả biến thể được phát hiện.
và các biện pháp đối phó y tế.
Vẫn tỏ ra có hiệu lực.
Biến thể Delta lần đầu tiên được xác định.
Ở bang Maharashtra, Ấn Độ.
vào cuối năm hai nghìn hai mươi
và lan rộng ra khắp quốc gia này.
Vượt qua các dòng họ đã có trước đó.
Bao gồm B16171, Kappa.
Và B117 alpha.
Trong các mô hình dự đoán.
Chuyên gia ước tính khoảng 70% trường hợp nhiễm ncov mới.
Là do biến thể Delta ở châu Âu.
Vào đầu tháng 8.
Và khoảng 90% trường hợp nhiễm trùng.
Vào cuối tháng 8.
Các bằng chứng cho thấy.
Biến thể Delta tăng khả năng lây truyền.
Tải lượng virus cao hơn.
Và thời gian ủ bệnh có khả năng ngắn hơn.
So với các chủng trước đó.
Tài lượng virus của các trường hợp nhiễm covid mười chín.
Do biến thể Delta gây ra.
Cao hơn so với các trường hợp nhiễm alpha.
Hoặc không phải voc.
Biến thể Delta gây bệnh nghiêm trọng hơn.
So với các chủng trước đây.
Tuy nhiên, bằng chứng này tập trung vào quần thể người lớn.
Trong khi chưa có bằng chứng.
Với mức độ nghiêm trọng đối với trẻ em.
Sau biến thể Delta.
Gần đây lại xuất hiện thêm biến thể Mu mới.
Với sự lo ngại đáng kể.
Mew được phát hiện lần đầu tiên ở Colombia.
vào tháng 1 năm 2021.
chịu trách nhiệm cho hơn một phần ba số trường hợp covid mười chín
Tại nước này.
Đến nay biến thể này đã xuất hiện ở 42 quốc gia.
Nhưng chỉ chiếm 0,1 số ca nhiễm trên toàn cầu.
Có khả năng lây truyền thấp hơn.
So với biến thể Delta.
Các giải trình tự gen cho thấy.
Biến thể Mu có 8 đột biến tại gen S.
Nhiều đột biến trong số đó cũng có ở các biến thể khác.
Như alpha, beta, gamma và delta.
Đột biến P681H.
Giúp tăng khả năng lây truyền của biến thể alpha.
Và nó có tính chất tương tự đối với Mew.
Tuy nhiên biến thể Mu.
Cũng chứa đựng những đột biến mới chưa từng thấy.
Trong các biến thể trước đây.
Do đó hậu quả của chúng chưa được hiểu đầy đủ.
Mew còn có hai đột biến khác.
Được cho là giúp virus lẩn tránh vaccine.
Trong các biến thể beta và gamma.
Đột biến E484K.
Làm cho các biến thể này.
Có khả năng kháng một liều duy nhất vaccine.
Mu cũng xuất hiện đột biến chưa rõ.
Ví dụ như R436K.
Cần phải chờ thời gian thu thập số liệu và phân tích thêm.
Đến nay biến thể Delta.
Vẫn là biến thể đáng lo ngại nhất.
Còn quá sớm để khẳng định.
Biến thể Mu có thể trở thành biến thể đáng lo ngại.
VOC hay không.
Biến thể này cần được giám sát chặt chẽ.
Các nhà khoa học cần phải có thêm.
Những báo cáo dịch tễ phân tử.
Về các biến thể ncov.
Vì virus có thể biến đổi liên tục.
Để ngăn chặn virus.
Vaccine là vũ khí quan trọng số một.
Thúc đẩy chiến lược tiêm phòng vaccine nhanh nhất.
Cho các đối tượng có nguy cơ cao.
Sau đó bao phủ các nhóm đối tượng ít nguy cơ.
Trẻ tuổi, không có bệnh nền mạng tính.
Là chiến thuật hợp lý nhất.
Để có miễn dịch cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn.
Để ngăn chặn virus.
Vaccine là vũ khí quan trọng số 1.
Thúc đẩy chiến lược tiêm phòng vaccine nhanh nhất.
Cho các đối tượng có nguy cơ cao.
Sau đó là bao phủ cho các nhóm đối tượng ít nguy cơ.
Trẻ tuổi, không có bệnh nền mãn tính.
Là chiến thuật hợp lý nhất.
Để có miễn dịch cộng đồng.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.